Đăng kiểm phương tiện là lĩnh vực kinh doanh có điều kiện, có đặc thù.
Sản phẩm của đăng kiểm là các phương tiện liên quan trực tiếp tới tính mạng con người.
Sau một thời gian nhiều xáo trộn, đến nay hoạt động đăng kiểm đã trở lại bình thường.
Một hệ thống đăng kiểm mới hoạt động với tinh thần minh bạch, hiệu quả, hạn chế tối đa tiêu cực.
Để đem lại thuận lợi nhất cho người dân đang được triển khai và đã được ghi nhận. Các trung tâm đăng kiểm tại tỉnh Thanh Hóa những.
Học khẩn trương, khai thác hiệu quả 3 dây chuyền kiểm định, bảo đảm công suất kiểm định tối đa 150 lượt phương tiện mỗi ngày.
Trung tâm cũng tăng cường giám sát, phòng ngừa những vi phạm trong quá trình kiểm định.
Bảo đảm phương tiện sau khi kiểm định phải an toàn về mặt kỹ thuật.
Đối với trang thiết bị kiểm định thì trung tâm cũng đã bảo dưỡng định kỳ.
Thường xuyên quán triệt cho cán bộ nhân viên, đăng kiểm viên và nhân viên nghiệp vụ.
Nâng cao tinh thần trách nhiệm, tinh thần phục vụ khách hàng.
Phục vụ tốt hơn cho công tác kiểm định trong dịp cuối năm.
Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới Thanh Hóa cũng đã có phương án bố trí cán bộ đăng kiểm viên.
Làm việc thêm giờ, nâng công suất kiểm định lên đến gần 200 lượt phương tiện đăng kiểm mỗi ngày.
Lãnh đạo trung tâm yêu cầu cán bộ nhân viên đăng kiểm viên tuân thủ nghiêm quy trình kiểm định.
Phương tiện đến kiểm định phải đối chiếu hồ sơ kỹ thuật.
Trường hợp phương tiện có thông số không đúng với thiết kế sẽ kiên quyết từ chối kiểm định.
Chủ xe được thông báo phải khắc.
Phục khiếm khuyết, bảo đảm an toàn mới cấp tem kiểm định.
Trung tâm đã chỉ đạo các phòng ban đơn vị, đặc biệt là phòng kỹ thuật kiểm định.
Tập trung giám sát về chất lượng, an toàn đối với phương tiện đến tham gia kiểm định tại đơn vị.
Chú trọng về công tác chất lượng là trên hết.
Chỉ những phương tiện đảm bảo tiêu chuẩn kỹ thuật bảo vệ môi trường.
Mới cấp giấy chứng nhận cho những phương tiện tham gia lưu hành ra đường đảm bảo an toàn.
Cho tuyệt đối cho người dân.
Bên cạnh các giải pháp về nâng công suất kiểm định, có quy trình làm việc hợp lý.
Các trung tâm đăng kiểm tại Thanh Hóa cũng khuyến khích chủ phương tiện đăng ký thời gian kiểm định.
Qua hệ thống phần mềm để chủ động thời gian đăng kiểm và không phải chờ đợi quá lâu.
Trung tâm đăng kiểm 2903V Hà Nội, những ngày tháng 12.
Mỗi ngày kiểm định khoảng 180 xe, hai dây chuyền kiểm định với 10 đăng kiểm viên luôn hoạt động hết công suất.
Tuy nhiên, 5 công đoạn kiểm định của mỗi dây chuyền vẫn phải được tiến hành đầy đủ, đảm bảo đúng quy định.
Lượng xe vào cái chu kỳ cuối năm này là thường là một lượng xe đột biến lớn. Thì chúng tôi cũng đã lường trước được vấn đề.
Cho nên là tôi đã cho bảo dưỡng thiết bị trước thời điểm này rất thật là tốt.
Thứ hai nữa là bố trí nhân sự, bố trí nhân lực đăng kiểm viên rồi nhân viên nghiệp vụ làm ở những vị trí tốt nhất, hiệu quả nhất để làm sao để kiểm định cái lượng xe nhiều nhất.
Mà phục vụ người dân nhanh nhất, cũng đã giải quyết được tất cả những cái xe mà đến kiểm định mà không để một xe nào phải về đến ngày hôm sau cả.
Hôm nay ông Đinh Anh Tuấn mang chiếc xe gia đình đi kiểm định.
Chiếc xe mua đã lâu nhưng ông luôn chú trọng tới việc đi kiểm định xe.
Bởi vì với ông.
Và nhiều người, đăng kiểm không chỉ là để có giấy phép lưu hành mà còn chính là khi các thông số máy móc của xe được bảo đảm tiêu chuẩn kỹ thuật thì sẽ đảm bảo an toàn cho bản thân và gia đình khi tham gia giao thông.
Trong cái thời điểm này là nó cũng là đang cái thời điểm rất là đông và đăng kiểm như thế này là rất là tốt mà nhanh, nhanh gọn.
Xe trong gia đình đi thì bao giờ cũng phải coi như là an toàn cho bản thân mình trước.
Còn đăng kiểm chỉ là cái để có cái giấy phép để lưu hành thôi.
Chứ còn bản thân mình là mình phải tự lo cho xe của mình trước.
Bởi vì là xe chở gia đình, chở vợ con, con cháu cái thứ, cho nên là cái chuyện đi làm cái xe này là phải kỹ càng.
Cùng với suy nghĩ như ông Tuấn, việc đi đăng kiểm đúng hạn không chỉ là thể hiện sự tuân thủ quy định của pháp luật mà còn bảo đảm an toàn cho chính bản thân và gia đình mình.
Vì vậy, nhiều người chủ động kiểm tra xe tại các gara và tra cứu phạt nguội trước khi đến đăng kiểm để tránh việc mất thời gian.
Trong quá trình đăng kiểm. Trước khi đi đăng kiểm mình nên đưa ra gara để kiểm tra và bảo trì bảo dưỡng.
Đảm bảo an toàn thì sẵn đi đăng kiểm thì sẽ không mất thời gian cho cả hai bên.
Cũng như đi khám thôi, đi khám bình thường, đi khám bệnh cũng thế thôi, mình đi kiểm tra sức khỏe định kỳ là tốt mà.
Mình lưu thông ví dụ như đường xa hay là gì đấy thì mình cảm thấy nó yên tâm, thoải mái, tự tin hơn.
Để người dân có thể đăng kiểm xe một cách nhanh nhất, hiệu quả nhất.
Cục Đăng kiểm Việt Nam đã thiết lập hệ thống phần mềm để các chủ xe có thể đăng ký lịch hẹn đăng kiểm.
Không phải xếp hàng chờ đợi, đồng thời cung cấp thông tin năng lực kiểm định của từng đơn vị.
Và khả năng ủn tắc nếu có trên trang thông tin để người dân biết và đặt lịch kiểm tra xe.
Đồng thời, Bộ Giao thông Vận tải đã ban hành thông tư số 02 và thông tư số 08.
Sửa đổi bổ sung thông tư 16 với nhiều điểm mới, kịp thời tháo gỡ khó khăn cho các chủ phương tiện.
Như đèn chiếu sáng của xe trước đây yêu cầu đúng.
Loại thì hiện nay có thể thay đổi nhưng vẫn phải đạt tiêu chuẩn về ánh sáng.
Không làm thay đổi nhận dạng của phương tiện.
Mặt ca lăng có thể thay nan ngang thành nan dọc nhưng không được thay đổi kích thước.
La răng của bánh xe không bắt buộc chủng loại nhưng phải đúng kích thước.
Quy định cũ, thời gian gia tốc đạp khí thải kéo dài tối đa là 2 giây.
Và hiện nay là quy định điều chỉnh tối đa 5 giây.
Những quy định sửa đổi đã kịp thời được ban hành.
Nhằm tạo điều kiện tối đa cho công tác đăng kiểm.
Được thuận lợi cho người dân và doanh nghiệp nhưng vẫn phải bảo đảm an toàn.
Nghị định 139 quy định phụ trách một dây chuyền đăng kiểm phải có tối thiểu 3 đăng kiểm viên.
Phụ trách dây chuyền phải là đăng kiểm viên bậc cao.
Thì Nghị định 30 sửa đổi Nghị định 139 ban hành.
Mỗi dây chuyền đăng kiểm phải có tối thiểu hai đăng kiểm viên.
Và một trung tâm đăng kiểm có ít nhất một đăng kiểm viên bậc cao.
Đây được xem là giải pháp quan trọng trong bối cảnh nhân lực đăng kiểm đang thiếu hụt như hiện nay.
Để mà có một cái đăng kiểm viên phải là có chuyên ngành về kỹ sư ô tô.
Kỹ sư học 5 năm ra trường rồi, một năm nữa thực tập ở dưới đơn vị.
Sau 3 năm sau nữa thì mới được đi thi và được đánh giá đăng kiểm viên bậc cao.
Từ lúc đi học đại học cho đến cái lúc mà ra được cái biển bao cao là trên 9 năm, 10 năm rồi.
Mặc dù đã có rất nhiều nỗ lực thay đổi.
Mang tới dịch vụ chất lượng tốt nhất, làm hài lòng người dân và doanh nghiệp.
Nhưng có một thực tế phải nhìn nhận là ngành đăng kiểm.
cũng đang phải đổi dưới đơn vị
Với rất nhiều khó khăn.
Ngoài việc cần đội ngũ có trình độ để làm công việc chuyên môn sâu.
Và làm thủ tục đăng kiểm miễn phí cho xe mới.
Thì giá kiểm định phương tiện đã 10 năm không thay đổi.
Điều này gây khó khăn cho đời sống của cán bộ nhân viên làm công tác đăng kiểm.
Giá kiểm định là 10 năm nay chưa thay đổi giá.
Nhiều lúc ở thời điểm mà vắng xe đấy, những cái tháng mà vắng xe là hầu như là không đủ chi phí.
Phải xin cục để trả lương cho cán bộ công nhân viên.
Đấy là một khó khăn, cũng đề nghị là các cơ quan chức năng nghiên cứu.
Giúp đỡ cho các cơ quan, cho trung tâm đăng kiểm.
Sao mà cơ chế về giá để đủ để trả lương, để thu để đủ để trả lương cho cán bộ công nhân viên.
Trải qua một biến cố rất lớn, các cán bộ nhân viên ngành đăng kiểm.
Đang nghiêm túc tự soi, tự sửa để hoàn thiện hơn chức năng nhiệm vụ của mình.
Hướng tới sự hài lòng của người dân và doanh nghiệp.
Tuy nhiên, ngành đăng kiểm cũng đang phải đối mặt.
Với rất nhiều khó khăn, cần những cơ chế phù hợp tháo gỡ.
Để ngành đăng kiểm Việt Nam hoàn thành tốt vai trò quan trọng của mình.
Góp phần vào công tác bảo đảm an toàn giao thông trong tình hình mới.
và sự phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Kính thưa quý vị, nếu như giao thông vận tải được ví như mạch máu của cơ thể.
Thì hoạt động đăng kiểm giống như là chúng ta khám sức khỏe.
Và nếu như một chiếc xe đảm bảo tiêu chuẩn an toàn về kỹ thuật.
Thì khi lưu thông trên đường, chắc chắn đó là yếu tố rất quan trọng.
Để có thể đảm bảo an toàn giao thông.
Sau một thời gian đã trải qua rất nhiều biến cố.
Hoạt động đăng kiểm đã trở lại bình thường với rất nhiều những điểm mới.
Để có thể mang đến sự phục vụ tốt nhất cho người dân và doanh nghiệp.
Để làm rõ hơn về nội dung này, chúng tôi có cuộc phỏng vấn ông Nguyễn Văn Phương.
Trưởng phòng kiểm định xe cơ giới Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Trước hết xin cảm ơn ông đã tham gia trả lời phỏng vấn của Truyền hình Nhân dân.
Thưa ông, sau một khoảng thời gian trải qua rất nhiều những bất cập và khó khăn.
Thì hiện nay thì hoạt động đăng kiểm cũng đã trở lại bình thường.
Và chúng tôi rất mong muốn là được biết là ông sẽ thông tin về những cái điểm mới nhất.
Trong hoạt động đăng kiểm hiện nay để có thể phục vụ tốt nhất cho người dân và doanh nghiệp ạ?
Có thể nói là qua một cái biến cố cực kỳ lớn đối với ngành đăng kiểm vừa rồi.
Thì toàn bộ cán bộ nhân viên trong ngành đăng kiểm hết sức nỗ lực.
Cố gắng để.
Khôi phục lại các hoạt động đăng kiểm.
Vui mừng có thể thông báo bắt đầu từ cuối tháng 6 năm 2000.
Thì hoạt động của cả hệ thống đăng kiểm trên toàn quốc đã khôi phục.
Trở lại hoạt động bình thường và phục vụ tốt nhu cầu người dân và doanh nghiệp.
Thì có thể nói là cái biến cố vừa rồi thật sự là rất là lớn đối với ngành đăng kiểm.
Cực kỳ lớn và thách thức rất lớn.
Nhưng mà đồng thời nó cũng cho chúng tôi một cơ hội để tự soi tự sửa.
Và chúng tôi đã toàn ngành đã hết sức nỗ lực cố gắng.
Để mà hướng tới một cái định hướng là thực hiện cái dịch vụ công.
Phục vụ tốt nhu cầu người dân và doanh nghiệp.
Vâng, minh bạch và hiệu quả trong lĩnh vực đăng kiểm luôn luôn là mong muốn của người dân và doanh nghiệp.
Và đây cũng là cái mục tiêu hướng tới của các cơ quan quản lý nhà nước.
Và một trong những yếu tố đó để góp phần lên cái việc minh bạch và hiệu quả.
Đó chính là cái việc mà chúng ta ứng dụng công nghệ thông tin.
Vậy thì điều này đã được thực hiện như thế nào trong thời gian vừa qua?
Và những cái giải pháp nào đi kèm để làm nên cái hiệu quả của cái giải pháp này thưa ông? Minh bạch và hiệu quả trong công tác đăng kiểm thì đúng là luôn luôn là mục tiêu mà chúng tôi hướng.
Tới. Đấy, thì để làm được việc đó thì cũng có rất nhiều cái công việc phải làm.
Phải đổi mới, từ đổi mới mô hình, tách bạch mô hình giữa quản lý nhà nước và dịch vụ kỹ thuật.
Rồi phân cấp, phân quyền cho các địa phương để tham gia vào công tác quản lý để đảm bảo cái hoạt động nó hiệu lực hiệu quả.
Đồng thời đó là phải đổi mới về công nghệ, đổi mới về ứng dụng những tiến bộ khoa học kỹ thuật.
Thì cũng nhiều việc phải làm.
Và Cục Đăng kiểm Việt Nam thì đang xây dựng một cái, đang trình bộ một cái đề án về công nghệ, xây dựng công nghệ thông tin và chuyển đổi số trong công tác lãnh đạo điều hành hoạt động đăng kiểm.
Đây sẽ là một cái thay đổi căn bản trong cái việc ứng dụng công nghệ của Cục Đăng kiểm Việt Nam trong thời gian tới.
Vâng, vậy theo ông thì yếu tố nào quyết định thành công của công tác đăng kiểm cũng như là khẳng định vai trò của công tác đăng kiểm trong hoạt động vận tải?
Bất cứ một cái hoạt động nào thì theo tôi vẫn là con người là trên hết.
Chính vì vậy nên là Cục Đăng kiểm Việt Nam rất là tập trung vào cái việc xây dựng yếu tố con người trong thời đại mới.
Có đủ cả tâm, cả tài, những cán bộ trẻ có năng lực nhiệt huyết để khắc phục những cái sai lầm, khuyết điểm như thời gian vừa rồi.
Nhưng mà chúng tôi cũng không thể thực hiện được thành công nhiệm vụ nếu như không có sự ủng hộ của người dân và xã hội.
Thì chúng tôi rất là mong là người dân và xã hội sẽ luôn chia sẻ, đồng hành và động viên giúp đỡ chúng tôi.
Để hoàn thành.
Nhiệm vụ và phục vụ tốt cái nhu cầu của người dân và doanh nghiệp trong thời gian tới.
Vâng, dự báo là trong thời điểm cuối năm và những tháng đầu năm 2024 thì hoạt động đăng kiểm cũng sẽ rất là bận rộn với rất nhiều những phương tiện sẽ tham gia vào công tác đăng kiểm.
Vậy thì ông có những cái khuyến cáo gì đối với người dân và doanh nghiệp để có thể giúp cho hoạt động đăng kiểm được diễn ra một cách suôn sẻ và hiệu quả nhất ạ?
Để hoạt động đăng kiểm được hiệu quả thì rất cần sự hỗ trợ của người dân, của chủ phương tiện.
Từ cái chuyện đăng ký lịch hẹn chẳng hạn để chúng tôi phục vụ hiệu quả.
Đăng ký lịch hẹn qua cái ứng dụng của đăng kiểm đã có trên mạng.
Rồi người dân lưu ý là bảo hành bảo dưỡng xe, sửa chữa xe cho tốt.
Đừng có độ chế lắp thêm những cái thiết bị mà đến nơi lại chúng tôi lại kết luận là không đạt thì cũng khó cho người dân.
Đấy, rồi những cái chuyện như ví dụ như là giấy tờ của xe thì phải chuẩn bị nó đầy đủ.
Có những người dân là đến nơi thì giấy thế chấp ngân hàng hết hạn.
thì chúng tôi cũng không thể kiểm định được
Hoặc là người dân không tra cứu phạt nguội thì đến nơi thì đăng kiểm thì lại phát hiện ra thì lại mất thời gian của người dân.
Đấy, chúng tôi rất là mong người dân là hỗ trợ như thế.
Sắp tới dự báo có những ùn tắc từ tháng 12 cho đến một số tháng của năm 2019.
Thì chúng tôi đã phối hợp với các sở giao thông vận tải địa phương để có những phương án bố trí nhân lực cho phù hợp.
Chúng tôi công khai những cái chuyện ùn tắc nếu có, những năng lực kiểm định của từng đơn vị trên công khai trên trang thông tin điện tử.
Thì người dân có thể vào đó xem ở chỗ nào vắng thì người dân có thể đến để đặt lịch để kiểm tra.
Chứ không cứ tập trung vào một số cái trạm ở trung tâm thì nó sẽ bị ùn tắc.
Với cái phân tích về cơ sở dữ liệu của chúng tôi với dự báo về số lượng phương tiện.
Thì tôi thấy là khả năng là tháng 12 là có thể ùn tắc nhẹ.
Một số thành phố lớn như Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai, Bình Dương.
Thì người dân có thể căn cứ vào cái thông báo của chúng tôi để người dân đăng ký vào những cái nơi mà nó không ùn tắc.
Đấy thì cũng đấy cũng là.
Mong muốn là người dân cùng đồng hành chia sẻ.